Tại Hà Nội, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã có buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Tư pháp về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Các nghị quyết của Trung ương trong lĩnh vực tư pháp từ đầu nhiệm kỳ 12 đến nay và nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Báo cáo của Bộ Tư pháp cho thấy từ năm 2016 đến nay, Bộ đã thẩm định 778 dự thảo văn bản quy phạm pháp luật.
Đề nghị xây dựng văn bản, mặc dù số lượng văn bản thuộc trách nhiệm thẩm định của Bộ Tư pháp là rất lớn.
Nhiều văn bản có nội dung phức tạp nhưng Bộ đã bảo đảm tiến độ, chất lượng thẩm định nâng lên rõ rệt.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh lĩnh vực Bộ Tư pháp giữ vai trò quan trọng.
Trong công tác xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị Ban cán sự Đảng.
Bộ Tư pháp báo cáo về sự lãnh đạo chỉ đạo thời gian qua, nhất là sau Đại hội 12 của Đảng trên các lĩnh vực của bộ ngành tư pháp.
Trên cơ sở đó, tìm hiểu hoạt động của bộ ngành tư pháp, xem xét những kết quả đã làm được, vấn đề gì khó khăn, vướng mắc cần tháo gỡ, quan tâm hơn.